Kính chào quý vị và các bạn, chào mừng quý vị và các bạn đến với chương trình Câu chuyện hội nhập của Truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị, chương trình ngày hôm nay sẽ cùng bàn luận về việc làm thế nào để đẩy mạnh.
Việc phát triển nền kinh tế tuần hoàn tại Việt Nam.
Với sự tham gia của khách mời, xin được giới thiệu Thạc sĩ Nguyễn Quang Vinh.
Tổng thư ký Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam VCCI.
Phó Chủ tịch Hội đồng Doanh nghiệp vì sự phát triển bền vững Việt Nam.
Xin chào Thạc sĩ Nguyễn Quang Vinh ạ. Cảm ơn ông đã dành thời gian cho chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
vâng và bây giờ trước khi chúng ta đi vào nội dung chính của chương trình
Thì xin mời Thạc sĩ Nguyễn Quang Vinh cùng quý vị khán giả theo dõi phóng sự sau đây.
Trong những năm vừa qua, các nền kinh tế trên thế giới.
Đang chứng kiến sự dịch chuyển từ nền kinh tế tuyến tính truyền thống.
Sang nền kinh tế tuần hoàn, nơi chất thải thay vì bị vứt bỏ, lãng phí và gây ô nhiễm môi trường.
Sẽ được hồi sinh dưới dạng các nguồn lực khác nhau.
Và một lần nữa tham gia vào quá trình sản xuất, sử dụng.
Tại Việt Nam trong thời gian qua, quá trình sản xuất còn tiêu hao nhiều nguyên liệu, năng lượng.
Và kèm theo đó là phát thải nhiều chất thải ra môi trường.
Hiện chi phí nguyên liệu và mức phát thải trung bình trong sản xuất.
Của các doanh nghiệp Việt Nam.
Nhìn chung cao hơn nhiều so với mức trung bình ở khu vực và thế giới.
Trước những thách thức đó, kinh tế tuần hoàn đang nhận được sự quan tâm và ủng hộ.
Của nhiều tổ chức, chính phủ và đây cũng là hướng đi bền vững cho nền kinh tế Việt Nam.
Chất thải là một thứ khủng khiếp đang đe dọa hành tinh của chúng ta.
Do đó cần phải có một nền kinh tế tuần hoàn để thay đổi điều này.
Để thúc đẩy điều này, chính phủ, người dân và cộng đồng doanh nghiệp Việt Nam.
Cần có sự đồng thuận cao.
Việc này không chỉ tốt cho môi trường.
mà còn tốt cho nền kinh tế việt nam
và tốt cho năng lực cạnh tranh của nền kinh tế
Kinh tế tuần hoàn thì đã được phát triển ở rất là nhiều các quốc gia.
Các quốc gia phát triển tiên tiến thì là cũng đã đi đầu trong cái việc thúc đẩy kinh tế tuần hoàn.
Nó đem lại rất là nhiều lợi ích.
Đối với doanh nghiệp thì là tiết kiệm được cái nguồn, cái nguyên vật liệu vào đầu vào nó sẽ rẻ hơn.
Thứ hai nữa là cũng thúc đẩy được cái phát triển bền vững, thân thiện với môi trường.
Như vậy là cũng đã được nhiều người tiêu dùng người ta chấp nhận.
Và sử dụng cái sản phẩm của cái doanh nghiệp mà thực hiện cái kinh tế tuần hoàn.
Nhận thức được tầm quan trọng của mô hình kinh tế tuần hoàn.
Trong việc thúc đẩy thực hiện phát triển bền vững tại Việt Nam.
Chương trình hỗ trợ doanh nghiệp triển khai nền kinh tế tuần hoàn.
Cũng đã được khởi động bằng lễ ký kết biên bản ghi nhớ hợp tác triển khai sáng kiến.
Không xả thải vào thiên nhiên giữa Hội đồng Doanh nghiệp vì sự phát triển bền vững Việt Nam.
Và một số doanh nghiệp đối tác.
Chúng tôi rất là vui mừng được tham gia vào lễ ký kết ngày hôm nay.
Bởi vì cái nỗ lực để mà thu gom chất thải, xử lý cũng như tái sử dụng chất thải đấy.
Nó là một cái mục tiêu rất là tham vọng và chúng ta không thể làm một mình.
Mà chúng ta cần phải làm với các đối tác, đối với các cơ quan chính phủ.
Đối với những đơn vị như là VCCI cũng như là các doanh nghiệp khác.
Cái việc tham gia của các tập đoàn đa quốc gia, ví dụ như Unilever, Coca-Cola hay là Dow.
Họ đưa vào những cái công nghệ thì cái việc tái chế nó sẽ được.
Thứ nhất là nó đảm bảo được cái việc là tận dụng được cái nguồn chất thải.
Thành cái nguồn nguyên liệu đầu vào.
Điểm thứ hai là cái công nghệ làm cho cái việc tái chế nó sẽ không ra cái tác động xấu đến cái môi trường nữa.
Tuy nhiên, nhiều ý kiến cũng nhận định rằng ngoài một số doanh nghiệp lớn có nhận thức.
Và bắt đầu có những bước đi theo xu hướng của nền.

Thì đa số các doanh nghiệp Việt Nam vẫn chưa nhận thức đầy đủ về nền kinh tế tuần hoàn.
Đặc biệt, hơn 90% doanh nghiệp Việt Nam là nhỏ và vừa.
Rất thiếu vốn, thiếu công nghệ và khả năng đổi mới.
Để áp dụng nguyên lý của nền kinh tế tuần hoàn.
Vâng, thưa ông Nguyễn Quang Vinh.
Trong phóng sự vừa rồi thì có đưa ra một nhận định rằng.
Chúng ta đang chứng kiến cái sự chuyển dịch giữa các nền của các nền kinh tế trên thế giới.
Đó là từ nền kinh tế tuyến tính.
Truyền thống sang nền kinh tế tuần hoàn.
Nơi mà các chất thải từ việc thay vì bị vứt bỏ lãng phí gây ô nhiễm môi trường.
Thì sẽ được chuyển hồi sinh dưới dạng các nguồn lực khác nhau.
Và một lần nữa thì tham gia vào quá trình tái sản xuất và sử dụng.
Ông có chia sẻ như thế nào về vấn đề này ạ?
Có thể nói là cái nền kinh tế tuần hoàn là một cái nền kinh tế đang rất phổ biến.
Và một cái xu thế mới trong cái kinh doanh ở trên thế giới và ở khu vực.
Thì các quốc gia, các doanh nghiệp.
Trên thế giới đang dịch chuyển theo cái nền kinh tế này.
Bởi vì một trong những cái lợi ích cốt lõi của nền kinh tế này.
Đó là sử dụng, áp dụng vào cái quá trình nghiên cứu và chuyển giao.
Áp dụng khoa học công nghệ và xây dựng lên những cái mô hình kinh doanh bền vững.
Một cái mô hình mà kinh doanh tạo ra lợi nhuận.
Tạo ra nhiều công ăn việc làm cho xã hội nhưng lại gắn với việc bảo vệ môi trường.
Chính vì vậy đây là một cái xu thế có lẽ là sẽ rất là lớn.
Và các doanh nghiệp Việt Nam cũng không thể đứng ngoài cái xu thế này.
Vâng, và rõ ràng với những điểm sáng như vậy thì nền kinh tế tuần hoàn có thể coi là.
Một trong những cái hướng đi bền vững cho nền kinh tế Việt Nam.
Và có phải chính vì vậy mà xu thế này đang được nhận được rất nhiều những sự ủng hộ?
Quan tâm của các tổ chức quốc tế cũng như của chính phủ Việt Nam hay không ạ?
Có thể rất nhiều các cái bên gồm chính phủ này, rồi các tổ chức quốc tế này.
Các nhà tài trợ này, các định chế tài chính và đặc biệt là các doanh nghiệp.
đang rất quan tâm về nền kinh tế việt nam
Vấn đề này có thể nói rằng trong những cái hội nghị lớn của Liên Hợp Quốc.
Hội nghị thượng đỉnh lớn của Liên Hợp Quốc hay là của Diễn đàn Kinh tế Thế giới.
Hay là của Hội đồng Doanh nghiệp vì sự phát triển bền vững.
Thì qua cái sự tham gia của cái hội nghị này, tôi nhận thấy rằng là.
So với những năm trước đây thì số lượng các cái doanh nghiệp tham gia vào làm thế nào.
Để họ không những tham gia mà họ còn triển khai, họ làm kinh tế tuần hoàn rất lớn.
So năm ngoái thì tôi thấy rằng những cái hội nghị chuyên đề về nền kinh tế tuần hoàn.
Trong làm thế nào để sử dụng năng lượng hiệu quả hay nền kinh tế tuần hoàn.
Trong các ngành xây dựng hay là trong các ngành nguyên vật liệu.
Thì tôi nhận thấy rằng cái sự tham gia của các doanh nghiệp nhiều hơn rất nhiều.
Và Hội đồng Doanh nghiệp vì sự phát triển bền vững là cái nơi mà đại diện.
Cho 200 các cái tập đoàn đa quốc gia lớn thì tôi nhận thấy hầu hết là.
Phần lớn trong số họ đều quan tâm và không chỉ dừng lại quan tâm.
Và họ đang triển khai nền kinh tế tuần hoàn trong cái mô hình kinh doanh của họ.
Ở phóng sự đầu chương trình thì có đề cập tới.
Chương trình triển khai sáng kiến Zero Waste to Nature, không xả thải vào thiên nhiên.
Ông có thể chia sẻ thêm về mục tiêu, ý nghĩa cũng như là các hoạt động của chương trình này được không ạ?
Nhận biết về cái tầm quan trọng của một cái nền kinh tế tuần hoàn đối với cộng đồng doanh nghiệp Việt Nam.
Đối với cái sự phát triển xanh và bền vững của nền kinh tế Việt Nam.
Thì các cái hội đồng, các thành viên của Hội đồng Doanh nghiệp vì sự phát triển bền vững Việt Nam.
Đã đưa ra cái sáng kiến là phải triển khai cái nền kinh tế tuần hoàn.
và không những chỉ triển khai ở trong các nền kinh tế tuần hoàn
Doanh nghiệp hội viên của hội đồng.
Và còn phải làm thế nào đó để các cái sáng kiến này nó được nhân rộng ra.
Nó được lan tỏa ra trong toàn bộ cái hệ thống của cộng đồng doanh nghiệp Việt Nam.
Các hiệp hội doanh nghiệp Việt Nam.
Thì chúng tôi đã phối hợp tại Hội đồng Doanh nghiệp vì sự phát triển bền vững Việt Nam.
Đã phối hợp cùng với các công ty như là công ty Unilever, công ty Coca-Cola, công ty Dow Chemical.
Và một số các cái tập đoàn của Việt Nam.
Chúng tôi triển khai thí điểm.
Ký cái thỏa thuận hợp tác về triển khai thí điểm cái nền kinh tế tuần hoàn trong ngành nhựa.
Và chúng tôi hy vọng rằng là thông qua cái việc triển khai cái nền kinh tế tuần hoàn trong ngành nhựa.
Thì chúng tôi sẽ thu hút được cái sự tham gia của các cái doanh nghiệp trong chuỗi giá trị về ngành nhựa.
Chuỗi sản phẩm mà cái sản phẩm nhựa đem ra.
Thế thì trong vòng năm tới chúng tôi sẽ triển khai và hy vọng là sẽ thành công.
Và cùng với cái việc thí điểm cái ngành nhựa này.
Thì chúng tôi tại Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam.
Tại Hội đồng Doanh nghiệp vì sự phát triển bền vững Việt Nam.
Chúng tôi cũng đã thành lập cái chương trình hỗ trợ doanh nghiệp triển khai nền kinh tế tuần hoàn.
Với cái mục đích là làm thế nào để ngày càng nhiều các doanh nghiệp.
Không chỉ là những doanh nghiệp lớn, các doanh nghiệp thuộc mọi thành phần kinh tế.
Và đặc biệt là những cái doanh nghiệp vừa và nhỏ, thậm chí siêu nhỏ của Việt Nam.
Cũng có thể tham gia vào triển khai cái nền kinh tế tuần hoàn này ở Việt Nam.
Chúng ta đã nhìn thấy tiềm năng, chúng ta đã nhìn thấy cái tinh thần đón nhận.
Xu thế của nền kinh tế tuần hoàn ở Việt Nam.
Nhưng khi mà triển khai thì theo ông chúng ta sẽ có thể gặp phải những cái thách thức khó khăn như thế nào?
Có rất nhiều thách thức. Đầu tiên đó là nhận thức.
Dường như các doanh nghiệp Việt Nam vẫn chưa nhận thức được cái rõ cái lợi ích.
Cũng như là cái bản chất của cái nền kinh tế tuần hoàn này.
Ví dụ như là họ phải cần nhận rõ là cái nền kinh tế tuần hoàn này.
Nó đem lại lợi ích gì cho doanh nghiệp họ.
Nó tạo ra bao nhiêu công ăn việc làm cho xã hội.
Và nếu mà chúng ta sản xuất kinh doanh theo cái hướng nền kinh tế tuần hoàn.
Thì chúng ta sẽ được bảo vệ môi trường như thế nào.
Thì tôi nghĩ rằng vấn đề nhận thức đối với các doanh nghiệp.
Đặc biệt là những doanh nghiệp vừa và nhỏ của Việt Nam.
Cũng cần phải tăng thêm trong thời gian tới.
Và hy vọng rằng các doanh nghiệp Việt Nam sẽ nhận thức được nhiều hơn nữa.
Vấn đề thứ hai đó là cơ chế chính sách.
Chúng ta cần phải có một cái cơ chế chính sách nó tạo điều kiện thuận lợi hơn nữa.
Nó nuôi dưỡng nhiều hơn nữa.
Nó hỗ trợ nhiều hơn nữa cho những cái nền kinh tế tuần hoàn.
Cho những cái sáng kiến cụ thể.
Ví dụ như sáng kiến về ngành nhựa.
Ví dụ như những sáng kiến về chúng ta có thể biến những cái chất thải xỉ than.
Của những nhà máy thủy điện thành những nguyên vật liệu xây dựng.
Hay là những cái sáng kiến mà chúng ta có thể biến những cái.
Chúng ta cũng nên tiếp cận với cái khái niệm là nguồn nguyên vật liệu thứ cấp.
Hơn là cái khái niệm là chất thải.
Bởi vì sau khi mà một sản phẩm có thể sử dụng.
Thì cái để lại đó mà chúng ta hay gọi là chất thải đó.
Thì theo những cái con mắt nhìn của những cái người mà nhận thức ra được.
Đó là nguồn nguyên vật liệu đầu vào để sản xuất ra những cái sản phẩm có giá trị tiếp theo hơn nữa.
Ví dụ như là sau khi chúng ta uống xong chai nước.
Thì cái vỏ nhựa đó thì các cái nhà sản xuất, các nhà doanh nghiệp lại tiếp tục dùng những vỏ nhựa đó.
Để có thể biến nó thành những sản phẩm rất có giá trị.
Ví dụ như dầu, ví dụ như là những cái gia dụng tiếp tục sử dụng hơn nữa.
Thì chúng ta không chỉ dừng lại ở vấn đề là tái sử dụng hay là tái chế.
Và chúng ta cần phải đi cùng với nó là chúng ta cần phải áp dụng khoa học công nghệ.
Các doanh nghiệp cần phải đầu tư vào khoa học công nghệ.
Và xây dựng nên một cái mô hình kinh doanh bền vững, bền vững về tài chính, bền vững về thị trường.
Bền vững về xã hội trong cái việc là tạo công ăn việc làm.
Cũng như là hướng tới một nền kinh tế phi phát thải để bảo vệ môi trường.
Thì đó chính là rất nhiều những cái việc mà phải làm.
Thì đó cũng vẫn là cái quay trở lại.
Nó là vấn đề về môi trường pháp lý.
Nó là vấn đề hệ sinh thái cho cái nền kinh tế tuần hoàn phát triển.
Bên cạnh hơn nữa thì tôi thấy rằng là cũng chưa có nhiều những cái.

Những cái kinh nghiệm tốt được chia sẻ và lan rộng trong cái cộng đồng doanh nghiệp Việt Nam về cái nền kinh tế tuần hoàn.
Chính vì vậy mà trong thời gian tới thì để tìm giải pháp cho những cái vấn đề về nền kinh tế tuần hoàn ở Việt Nam.
Thì bên cạnh những vấn đề về khuôn khổ pháp lý, về xây dựng về cái hệ sinh thái.
Về hỗ trợ triển khai nền kinh tế tuần hoàn.
Bên cạnh việc nâng cao nhận thức thì có lẽ cũng cần nhiều hơn nữa những cái hỗ trợ của phía chính phủ.
Cũng như là các cái cơ quan hỗ trợ doanh nghiệp như Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam.
Và đặc biệt là các cái định chế tài chính.
Trong cái việc là hỗ trợ không chỉ đơn giản là về chính sách mà còn có thể có những cái nguồn hỗ trợ.
Để khuyến khích các doanh nghiệp Việt Nam triển khai nền kinh tế tuần hoàn trong thời gian tới.
Nếu nói về kinh nghiệm để phát triển nền kinh tế tuần hoàn thì theo ông chúng ta có thể học hỏi những kinh nghiệm như thế nào từ các quốc gia trên thế giới ạ?
Tốt nhất nếu nói chuyện với nhau về nền kinh tế tuần hoàn thì chúng ta hãy chia sẻ với nhau bằng những ví dụ.
Chúng tôi biến nhựa thành dầu như thế nào.
Chúng tôi biến rơm rạ mô hình của Heineken.
Sản xuất bia ở Việt Nam là họ thu gom rơm rạ của đồng bào ở vùng miền Đông, miền Tây Nam Bộ.
Sau đó thì thay vì nông dân thường hay đốt rơm rạ thì họ thu gom rơm rạ, mua rơm rạ của nông dân.
Thế như vậy là tạo một cái nguồn thu cho nông dân.
Và họ dùng cái rơm rạ đó để họ đốt theo đúng cái quy trình.
Mà không có phát thải để tạo ra nhiệt.
Và từ đó thì dùng nhiệt để nấu bia.
Sau khi mà chúng ta nấu bia xong thì cái bã bia họ lại trích ra.
Để từ cái trong bã bia còn rất nhiều chất dinh dưỡng để làm thức ăn gia súc.
Và cái phần còn lại thì phối hợp với các cái công ty trong các quan hệ đối tác để làm lốp xe ô tô.
Thế như vậy là bản chất của cái nền kinh tế tuần hoàn đó là chúng ta sử dụng triệt để tối đa tài nguyên thiên nhiên trong khung cảnh tài nguyên thiên nhiên là hữu hạn.
Và với cái ý thức bảo vệ môi trường.
Thì đấy là cái mô hình của Heineken.
Còn rất nhiều những cái mô hình khác.
Và tôi biết rằng trong các cái doanh nghiệp Việt Nam.
Trong ngành dệt may da giày.
Cũng đã có những cái doanh nghiệp mà họ làm kinh tế tuần hoàn.
Một phần hoặc từng phần.
Thì những mô hình đó cần phải được lan rộng.
Cần phải được lan tỏa.
Và cần được phải chia sẻ để học hỏi.
Để các cái doanh nghiệp khác trong những ngành khác.
Trong những ngành xây dựng hay là những ngành kinh doanh khác.
Cũng có thể triển khai cái nền kinh tế tuần hoàn.
Vâng, hy vọng với những ví dụ điển hình.
Về việc phát triển mô hình kinh tế tuần hoàn này.
Tại các quốc gia trên thế giới.
Cũng như với sự nỗ lực chung của Việt Nam.
thì trong thời gian tới chúng ta có thể nhìn thấy
Những thành công bước đầu của việc áp dụng.
Mô hình kinh tế tuần hoàn nhiều ưu việt này tại Việt Nam.
Với những phân tích trong chương trình ngày hôm nay.
chương trình câu chuyện hội nhập ngày hôm nay
Cũng xin được nói lời chào tạm biệt.
Xin chào và hẹn gặp lại trong các chương trình sau.